Từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 5 tháng 9, Hà Nội đã lấy khoảng 1 triệu mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng, quyết lọc bằng sạch F0 trong cộng đồng.
Đây là lần thứ tư kể từ tháng 8 năm 2021, thành phố Hà Nội triển khai xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Trước đó ngày 3 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành kế hoạch bổ sung thực hiện việc xét nghiệm trên diện rộng có trọng điểm.
Thời gian thực hiện trong vòng 3 ngày, từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 5 tháng 9, với số lượng lấy mẫu dự kiến là 800.000 đến 1 triệu mẫu và xét nghiệm bằng hai phương pháp.
Real time PCR và test nhanh kháng nguyên.
Theo kế hoạch, thành phố cũng phân chia đối tượng xét nghiệm theo nhóm nguy cơ đỏ, nhóm da cam và nhóm xanh.
Thành phố tập trung mọi nguồn lực ưu tiên xét nghiệm cho các khu vực phong tỏa hoặc khu cách ly nhóm đỏ, khu vực có nguy cơ nhóm da cam.
Đặc biệt là tại các quận vùng lõi của thủ đô, các huyện hiện đang ở mức nguy cơ rất cao.